Cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Đã có nhiều ý kiến tranh luận chung quanh việc trao quyền giám định tư pháp cho Kiểm toán nhà nước.
Có đại biểu ủng hộ vấn đề này nhưng cũng có đại biểu đề nghị cần cân nhắc.
Vì nếu trao quyền này cho kiểm toán nhà nước thì sẽ dẫn đến chồng chéo trong chức năng nhiệm vụ.
Hơn nữa, khi mở rộng thẩm quyền cho các cơ quan nhà nước thì phải theo nguyên tắc tổ chức bộ máy.
Ý kiến đại biểu ủng hộ kiểm toán nhà nước tham gia giám định tư pháp cho rằng.
Giám định tư pháp là công việc khó, mang tính nhạy cảm.
Vì xác định đến hành vi vi phạm của tội phạm nên thường có tâm lý đùn đẩy.
Né tránh giữa các cơ quan có chức năng giám định với nhau.
Nếu như mà chúng ta đề nghị kiểm toán tham gia giám định trong lĩnh vực tư pháp.
Trong lĩnh vực tài chính thì có thêm một cái kênh để chúng ta lựa chọn.
Và tôi nghĩ rằng là kiểm toán nhà nước như thế là có đầy đủ các điều kiện.
Để tham gia vào cái việc giám định này để cho một cái kết luận.
Mang tính là khách quan và chính xác.
Mặc dù đây là cái lĩnh vực giám định mà đã được giao cho Bộ Tài chính quản lý.
Nhưng mà tôi thì tôi cho rằng là đây là cái lĩnh vực mà có phạm vi rất là rộng.
Liên quan đến hầu hết các hoạt động có quản lý sử dụng tài chính công, tài sản công.
Và cũng chính vì vậy mà Quốc hội đã phải thành lập riêng một cái cơ quan.
Là kiểm toán nhà nước chỉ để thực hiện một cái nhiệm vụ về kiểm toán tài chính công, tài sản công.
Một cái lĩnh vực rất là đặc thù như vậy.
Do đó, việc giao thêm một cơ quan có nhiệm vụ giám định tư pháp.
Đối với lĩnh vực đặc biệt này cũng là điều hết sức cần thiết.
Tuy nhiên, đại biểu Nguyễn Thanh Hồng cho rằng.
Việc mở rộng thẩm quyền cho các cơ quan nhà nước phải theo nguyên tắc tổ chức bộ máy.
Nếu không thì chúng ta cứ mở rộng theo cách như thế này.
Nó sẽ mất đi cái nguyên tắc cơ bản về tổ chức bộ máy.
Và chúng ta cũng thấy rằng là có một nguyên tắc Đảng đã có cái chủ trương là.
Một việc chỉ do một cơ quan làm.
Nếu cứ vì khó khăn mà chúng ta thấy là đảm bảo tính độc lập, tính khách quan.
Và cái khó khăn thực tiễn, giải quyết thực tiễn mà chúng ta cứ cơi nới.
Cái thẩm quyền như thế này nó sẽ không ổn về mặt tổ chức bộ máy.
Dự thảo luật sửa đổi lần này còn bổ sung thêm nội dung.
Phòng giám định kỹ thuật hình sự có chức năng giám định âm thanh, hình ảnh.
Thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đại biểu chưa nhất trí với nội dung này.
Thực tế từ năm 2017, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã thành lập.
Phòng Kỹ thuật hình sự thuộc Cơ quan Điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Phòng này hiện nay chưa được giao nhiệm vụ thẩm quyền giám định tư pháp.
Chủ yếu làm nhiệm vụ thu thập chứng cứ tài liệu.
Phải chăng việc sửa đổi luật lần này là để hợp thức hóa?
Chức năng giám định kỹ thuật hình sự cho cơ quan này.
Hiện vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau chung quanh dự án luật này.
Các đại biểu đề nghị dự án luật cần phải được thảo luận và bàn thảo kỹ lưỡng.
Cũng như cơ quan chủ trì thẩm tra cần tiếp thu ý kiến các đại biểu để hoàn thiện dự án luật.